Tại Hà Nội, Ngân hàng Trung ương khai mạc Đại hội đại biểu Đảng bộ Cơ quan Ngân hàng Trung ương lần thứ 24, nhiệm kỳ 2020-2025.
Đồng chí Sơn Minh Thắng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Đảng ủy khối cơ quan Trung ương đến dự và chỉ đạo đại hội.
Về phía Ngân hàng Nhà nước Việt Nam có đồng chí Lê Minh Hưng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước.
Với tinh thần đoàn kết, chủ động, sáng tạo, trách nhiệm, Đảng bộ Cơ quan Ngân hàng Trung ương nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi.
Khẳng định quyết tâm lãnh đạo, chỉ đạo các cấp ủy Đảng trực thuộc và toàn thể cán bộ, đảng viên, công chức, viên chức.
Người lao động trong Đảng bộ thực hiện thắng lợi các mục tiêu, nhiệm vụ mà Đại hội Đảng bộ lần thứ 25 đề ra.
Góp phần hoàn thành tốt chiến lược phát triển ngân hàng và phương hướng nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội 5 năm của đất nước.